Ít nhất là 100 người, trong khi hàng chục người khác bị thương.
Cảnh sát cũng nghi ngờ đây là vụ tấn công trả thù có chủ đích nhằm vào lực lượng này.
Vụ đánh bom liều chết xảy ra tại đền thờ Hồi giáo nằm trong khu tổ hợp có trụ sở.
Cơ quan cảnh sát tỉnh và một số phòng cảnh sát chống khủng bố của thành phố Peshawar.
Một trong những khu vực được kiểm soát chặt chẽ nhất của thành phố.
Tại thời điểm vụ nổ xảy ra có khoảng 260 người tham gia cầu nguyện tại đền thờ.
Trong đó có nhiều nhân viên cảnh sát.
Theo giới chức cảnh sát địa phương, một nhóm phiến quân có liên kết trực tiếp.
Với lực lượng Taliban ở Pakistan có thể đứng sau vụ tấn công này.
Hiện các địa phương tại Pakistan đang được đặt trong tình trạng báo động cao.
Theo đó tăng cường các trạm kiểm soát, triển khai bổ sung lực lượng an ninh.
Giới chức cũng đẩy nhanh điều tra.